Thưa quý vị, Công an huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Lò Văn Sơ, 27 tuổi.
Trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu để điều tra về hành vi cối gây thương tích.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 11, do mâu thuẫn cá nhân, Lò Văn Sơ và Lăng Văn Thọ xảy ra xô xát.
Thọ đã về nhà lấy con dao chặt củi đem ra chém nhiều nhát vào người Thọ, khiến nạn nhân phải đi viện cấp cứu.
Sợ bị người nhà Thọ đánh, Lò Văn Sơ đã bỏ chạy lên rừng.
Đến sáng ngày 26 tháng 11, Sơ đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Nguyễn Hải Phúc chú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đã bị công an thành phố Gia Nghĩa khởi tố bắt tạm giam.
Vào tối ngày 18 tháng 11 tại đường 23 tháng 3 thành phố Giang Nghĩa.
Tổ công tác đặc biệt của công an tỉnh Đắk Nông kiểm tra và lập biên bản đối với người điều khiển xe máy chở Phúc ngồi sau.
Khi tổ công tác đang lập biên bản người này thì Phúc đã bật lửa đốt chiếc xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện căn ngăn nhưng không thành.
Và chỉ trong ít phút chiếc xe máy trụi chỉ còn khung.
Công an tỉnh Lai Châu cho biết vừa phát hiện và thu giữ gần một tạ thuốc nổ được tàng trữ và sử dụng trái phép ngay tại công trường.
Kiểm tra lán công nhân của công ty Hoàng Hạnh Phương tại công trình thi công dự án tuyến đường kết nối giao thông các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tổ công tác phát hiện dưới tấm phản gỗ cất giữ 84,4 kg.
Loại thuốc nổ nhũ tương và 170 chiếc kíp nổ điện vi sai, 350 mét dây nổ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ tăng vật để tiếp tục xử lý.
Đối tượng tham gia đá gà ăn tiền tại ấp Tâm Kiên, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên đã bị công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 4 con gà, 12 cặp cửa sắt, 4 xe mô tô và số tiền gần 12 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiến hành xử lý. Tiếp tục với những tin tức khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Thủ Đức đang tạm giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Toàn Trung, sinh năm 1988, Nguyễn Mạnh Liêm, sinh năm 1991, Vũ Anh Nghiệp và Võ Đình Phụng cùng sinh năm 1982 để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các trinh sát đã theo dõi bắt quả tang Nghiệp đang đi giao giấy tờ giả cho khách.
Tại nơi ở của các đối tượng cũng là nơi sản xuất các loại văn bằng chứng chỉ.
Công an thu giữ gần 300 loại giấy tờ nghi vấn làm giả như căn cước công dân, giấy phép lái xe, nhiều loại bằng cấp và máy móc thiết bị dùng để sản xuất văn bằng chứng chỉ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận thông qua ứng dụng Like do tên Hùng chưa rõ lai lịch làm trưởng nhóm, Hùng chuyển các file phôi văn bằng giấy tờ đã có sẵn chữ ký và mộc đỏ.
Trung và Liêm nạp thông tin khách hàng, chỉnh sửa bằng phần mềm rồi in màu, chuyển cho Phụng và Nghiệp đi giao cho khách với giá từ 1,5 đến 2,5 triệu đồng tùy loại.
Mỗi tháng Trung và Liêm được trả lương từ 30 đến 40 triệu đồng, Phụng và Nghiệp được trả 200.000 đồng trên một đơn hàng.
Trung bình mỗi tháng, các đối tượng làm giả và tiêu thụ khoảng 300 loại giấy tờ, văn bằng.
Trước đó, Trung và Liêm đã từng có tiền án về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, vừa mãn hạn tù trở về. Liên quan đến sai phạm tại bệnh viện Thành
trước đó trung và liêm đã từng có tiền án về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tù trở về
Dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12. 8 bị cáo gồm Nguyễn Minh Quân, Nguyễn Văn Lợi, Nguyễn Trần Ngọc Diễm, giám đốc công ty Ngọc Đạo, vợ bị cáo Quân bị truy tố về tội rửa tiền.
Năm bị cáo là cựu nhân viên bệnh viện tp Thủ Đức gồm Nguyễn Thị Ngọc, Nguyễn Lan Anh đều là cựu phó giám đốc.
Ngô Trương Ngọc Bích, Đặng Thị Hiên, Nguyễn Huy Việt và Trần Hậu Nghĩa, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thiết bị y tế Hải Đăng.
Cùng bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, từ năm 2016 đến năm 2020, Bệnh viện tp Thủ Đức tổ chức 31 gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Phục vụ khám chữa bệnh, trong đó có 28 gói thầu đã phê duyệt kết quả trúng thầu, thanh toán hơn 346 tỷ đồng.
Xong, trong 28 gói thầu trên, Quân chỉ đạo Lợi thành lập sử dụng 4 công ty sân sau ký hợp đồng khống, mua bán lòng vòng.
Nâng khống giá máy móc thiết bị. Sau đó lập hồ sơ tham gia đấu thầu vào bệnh viện tp Thủ Đức.
Tiếp đó, Quân chỉ đạo và gây sức ép buộc nhân viên cấp dưới thông đồng với Lợi, lập và hoàn thiện hồ sơ.
Ký hợp thức hóa các hồ sơ để ấn định cho các công ty sân sau của Quân trúng 27 trên 28 gói thầu, trị giá hơn 345 tỷ đồng.
Tổng số tiền lợi nhuận của bốn công ty sau khi trúng thầu là trên 102 tỷ đồng.
Nhưng thực tế, sau khi được bệnh viện Thủ Đức thanh toán, Lợi chỉ đạo nhân viên.
Vợ chồng Quân hơn 103,6 tỷ đồng để mua bất động sản và ô tô.
Lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin, 54.
Viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Đối tượng là Lường Văn Vui, sinh năm 1986, trú tại khu vực bản Phai Đin, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Bị bắt giữ khi đang có hành vi vận chuyển 12 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng khác. Vui khai nhận vận chuyển thuê cho một người Lào từ Phong Sa Lì về trung tâm xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên để giao dịch với tiền công là 20 triệu đồng.
Trước đó thì Vui nhận mua ma túy và đem cất giấu tại lán nương của gia đình tại bản Phai Đin. Sáng ngày 29 tháng 11, khi dùng xe máy vận chuyển số ma túy trên đến địa điểm giao dịch thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị và các bạn, tại buổi họp báo diễn ra vào chiều ngày hôm nay 29 tháng 11, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025.
Đúng như nhiều dự đoán thì phương án 2+2 với hai môn bắt buộc là văn toán và hai môn tự chọn đã được lựa chọn.
Tuy nhiên thì tại buổi họp báo này thì nhiều thông tin quan trọng liên quan đến kỳ.
Thi này cũng đã được đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo giải đáp.
Với phương án thi này, đề thi các môn sẽ hướng theo đánh giá năng lực.
Tuy nhiên, theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, vì đây là lứa học sinh đầu tiên và các em chỉ có 3 năm học theo chương trình giáo dục phổ thông mới, nên đề thi sẽ có tính kế thừa.
Liên quan đến đề thi minh họa, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết về nguyên tắc sẽ công bố khi học sinh đã học chương trình lớp 12.
Tuy nhiên, Bộ sẽ nghiên cứu và có thể đưa ra định dạng cấu trúc đề sớm nhất dựa vào ngữ liệu của lớp 10 và lớp 11.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục Đào tạo đã quyết định là ngay sau khi mà thử nghiệm định dạng và cấu trúc, định dạng và cấu trúc.
Thì sẽ công bố cái định dạng cấu trúc, cái minh họa định dạng cấu trúc nhưng mà mô phỏng theo cái hướng là cái cấu trúc của cái đề thi 2025. Mặc dù là cái chất liệu, cái nội dung có thể sử dụng của lớp 10, lớp 11.
Liên quan đến một nội dung quan trọng, đó là về cách thức thi và xét tốt nghiệp cho những thí sinh không đỗ tốt nghiệp năm 2023-2024.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, Bộ sẽ tham mưu để có phương án phù hợp, đảm bảo quyền lợi cho các thí sinh.
Các cháu mà trượt của chương trình hiện hành 206 của chương trình hiện hành thì có thể các cơ quan của bộ sẽ tham mưu.
Nghiên cứu là chúng ta lại tổ chức cùng năm 25 nhưng mà có hai chương trình đề thi khác nhau.
Một nội dung là theo chương trình 2025, một nội dung là của chương trình 2006 hiện hành.
Và cái số lượng các cháu theo cái tỷ lệ tốt nghiệp hiện nay còn rất ít, không đáng ngại về kinh phí hay tốn kém.
Mặc dù kinh phí tốn kém thì cũng là phục vụ cho các cháu, đảm bảo quyền lợi ích chính đáng.
Việc vẫn còn băn khoăn khi ngoại ngữ không còn là môn bắt buộc, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng khẳng định.
Việc trở thành tự chọn không có nghĩa là giảm vai trò của môn học này.
Bởi quá trình đánh giá thường xuyên mới là quan trọng và đúng với mục tiêu của chương trình giáo dục phổ thông 2018.
Theo hướng đánh giá năng lực.
Thưa quý vị, liên quan đến sai phạm tại Bệnh viện tp Thủ Đức gây thiệt hại cho nhà nước 103 tỷ đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với ông Nguyễn Minh Quân và 8 đồng phạm.
Ông Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tp Thủ Đức.
Và Nguyễn Văn Lợi bị truy tố về tội tham mô tài sản và rửa tiền.
Phiên xét xử sơ thẩm dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Tám bị cáo gồm Nguyễn Minh Quân, Nguyễn Văn Lợi, Nguyễn Trần Ngọc Diễm, giám đốc công ty Ngọc Đạo.
Vợ bị cáo Quân bị truy tố về tội rửa tiền.
Năm bị cáo khác là cựu nhân viên bệnh viện tp Thủ Đức gồm Nguyễn Thị Ngọc, Nguyễn Lan Anh.
Đều là cựu phó giám đốc. Ngô Trương Ngọc Bích, Đặng Thị Hiên, Nguyễn Huy Việt và Trần Hậu Nghĩa.
Giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn thiết bị y tế Hải Đăng.
Cùng bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến năm 2020, Bệnh viện tp Thủ Đức tổ chức 31 gói thầu mua sắm.
Trang thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh, trong đó có 28 gói thầu đã phê duyệt kết quả trúng thầu.
Thanh toán hơn 346 tỷ đồng. Quân chỉ đạo Lợi sử dụng bốn công ty sân sau ký hợp đồng khống.
Nâng khống giá máy móc thiết bị khi tham gia đấu thầu vào bệnh viện tp Thủ Đức.
Ngoài ra, Quân chỉ đạo và gây sức ép buộc cấp dưới thông đồng với Lợi để hợp thức hóa các hồ sơ.
Giúp các công ty sân sau của Quân trúng 27 trên 28 gói thầu trị giá hơn 345 tỷ đồng.
Tổng số tiền lợi nhuận của bốn công ty sau khi trúng thầu là trên 102 tỷ đồng.
Sau khi được bệnh viện tp Thủ Đức thanh toán, Lợi chỉ đạo nhân.
Viên chuyển cho vợ chồng Quân hơn 103,6 tỷ đồng để mua bất động sản và ô tô.
Lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng.
Đang vận chuyển 12 bánh heroin, 54.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Vào hồi 10 giờ sáng ngày 29 tháng 11 tại khu vực bản Phai Đin, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên, tổ công tác mật phục đã bắt giữ đối tượng Lường Văn Vui, sinh năm 1900.
Trú tại địa điểm trên đang có hành vi vận chuyển 12 bánh heroin với trọng lượng khoảng 4,2 kg.
Viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Vui khai nhận được một người nam giới ở huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì của Lào.
Thuê vận chuyển ma túy từ khu vực mốc 106 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Về trung tâm xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên để giao dịch với tiền công là 20 triệu đồng.
Trước đó thì Vui nhận ma túy và đem cất giấu tại lán nương của gia đình.
Tại bản Phai Đin vào sáng ngày 29 tháng 11, khi dùng xe máy vận chuyển số ma túy đến địa điểm giao dịch.
Thì bị phát hiện bắt giữ. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đăng Vinh.
Trú tại thôn Hiền Hòa 1, xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc về hành vi đâm chết người.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 27 tháng 11, Đặng Văn Hoàng cùng Nguyễn Ngọc Sim.
Rủ Nguyễn Đăng Vinh đi nhậu, trên đường đi thì gặp Văn Viết Nhĩ.
Sau đó Vinh và Nhĩ đã xảy ra mâu thuẫn liên quan đến việc trả tiền.
Lúc này Vinh dùng dao đâm vào người Nhĩ khiến nạn nhân tử vong.
Đến khoảng 17 h ngày 28 tháng 11, phòng cảnh sát hình sự đã bắt đối tượng Nguyễn Đăng Vinh.
Khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở thành phố Đà Nẵng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an thành phố Gia Nghĩa của tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Hải Phúc, trú tại thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khoảng 20 h 20 phút tối ngày 18 tháng 11, tại đường 23/3, tổ dân phố 2.
Phường Nghĩa Đức, thành phố Gia Nghĩa, tổ công tác đặc biệt của công an tỉnh Đắk Nông.
Kiểm tra người điều khiển phương tiện xe gắn máy nhãn hiệu Yamaha Sirius biển kiểm soát 48E1.
Để kiểm tra nồng độ cồn.
Qua kiểm tra thì phát hiện người điều khiển vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Phía sau có chở Nguyễn Hải Phúc là chủ của chiếc xe.
Tuy nhiên, trong quá trình lực lượng chức năng lập biên bản người điều khiển phương tiện.
Thì Phúc đã bật lửa đốt xe của mình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện can ngăn nhưng không thành công.
Chỉ trong ít phút thì chiếc xe đã bị cháy rụi, chỉ còn khung sắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Lê Thanh Khoa, 33 tuổi.
Trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra vào tháng 4 năm 2023.
Khoa được giao là phó phòng kinh doanh của một ngân hàng, có phòng giao dịch.
Tại thành phố Đà Nẵng đã đưa ra thông tin gian dối về việc cần tiền.
Để đáo hạn các khoản vay.
Một bị hại trú tại quận Sơn Trà đã nhiều lần chuyển khoản cho Khoa.
Với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Sau khi nhận tiền của bị hại, Khoa không sử dụng số tiền này để đáo hạn.
Mà để trả nợ và đánh bạc qua mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Đà Nẵng đã thông báo cho cá nhân tập thể.
Là nạn nhân của Lê Thanh Khoa liên hệ với điều tra viên Nguyễn Bá Đạt.
Số điện thoại 0901 318 601 để cung cấp thông tin và phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện.
Một ổ nhóm đối tượng trộm cắp.
Cướp, cướp giật tài sản của người dân đi lại trên những cung đường vắng vẻ và đêm khuya.
Và mới đây thì công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã vừa bắt giữ một ổ nhóm.
Dùng hung khí cướp tài sản, thu hồi một xe máy và điện thoại trả lại cho bị hại.
Đây là hiện trường thực nghiệm lại vụ án cướp tài sản.
Xảy ra tại phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Lợi dụng đêm tối, hai đối tượng này đã chặn xe của một người đi đường.
Dùng dao nhọn khống chế, cướp đi một xe máy, một điện thoại di động.
Và toàn bộ giấy tờ xe để dễ bề tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Anh Lâm anh ấy bảo là giờ nhà tiền trọ tôi sắp đến mới hết, chuẩn bị hết tiền để chi tiêu thì anh kêu là đi làm vụ cướp về để anh em chi tiêu với cả đóng tiền trọ, đến ngày 22 là đóng tiền trọ. Em thấy đối tượng thì em mới hỏi anh Lâm là thằng này.
Dù hành vi côn đồ hung hãn, thế nhưng hai đối tượng này còn rất trẻ tuổi.
Chúng khai nhận đây là lần đầu tiên thực hiện hành vi phạm tội.
Thế nên sau khi chiếm đoạt tài sản của bị hại, hai đối tượng này vẫn chở nạn nhân về nhà.
Em mới rút trong túi của áo của em ra có con dao đấy.
Em đe dọa đe dọa thì em đứng cách xa khoảng tầm 1 mét đấy, em đe dọa.
Thì đối tượng sợ quá, đối tượng mới đưa xe cho em bảo.
Xe đây anh đi đi.
Trên đường đi em quay đầu lại đi thì đối tượng có đưa điện thoại và đưa chìa khóa xe cho em.
Lúc đấy thì đối tượng mới bảo là anh ơi, anh lai em về nhà gần nhà với, không có ở đây xa mà lạnh quá.
Vừa mới đi được khoảng tầm 50 mét sau, người bị hại lại nhảy xuống xe hô cướp, thì em mới Nam chạy.
6 giờ sáng cùng ngày, hai đối tượng mang chiếc xe máy cướp được đến một cửa hàng cầm đồ.
Tại tỉnh Hưng Yên để cầm cố 20 triệu đồng, sau đó chia nhau tiêu xài.
Chiếc điện thoại bị một đối tượng giữ lại để sử dụng, xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Chỉ sau 24 giờ, Công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Bắt giữ hai đối tượng gây án ngay tại phòng trọ.
Vào cái thời điểm hiện tại là cuối năm thì theo như dân gian hay gọi là tháng của mật.
Cơ quan công an cũng cảnh báo người dân thì nhất là vào đêm tối là không nên đi một mình.
Nếu đi làm hay là đi đâu thì.
Nên về sớm.
Và nếu như bắt buộc phải về muộn thì nên chọn các cung đường có nhiều đèn chiếu sáng.
Và nhiều người qua lại, không nên đi đường tắt và đường tối.
Rất dễ trở thành nạn nhân của các cái vụ cướp như này.
Rất là nguy hiểm đến tính mạng.
Liên tiếp trong vòng một tháng qua, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện 5 vụ trộm cắp và cướp tài sản.
Xảy ra tại các quận Gia Lâm, Hoàn Kiếm, Bắc Tử Liêm.
Các vụ việc này đều diễn ra vào đêm khuya tại các cung đường vắng vẻ.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tăng cường.
Lực lượng tuần tra kiểm soát và bố trí các chốt an ninh.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Trước những thủ đoạn của các đối tượng tội phạm dịp cuối năm.
Thưa quý vị, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia vừa có văn bản gửi Ban Chỉ đạo 389.
Các bộ ngành địa phương cảnh báo về tình trạng xuất hiện cá nhân tổ chức.
Tự giới thiệu là cán bộ phóng viên của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia khi đến liên hệ làm việc.
Hiện nay, Ban chỉ đạo 389 quốc gia chính thức có hai ấn phẩm báo chí gồm.
Trang thông tin điện tử của Ban chỉ đạo 389 quốc gia: www.bcd389.gov.vn.
Và bản tin chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả xuất bản định kỳ hàng quý.
Đồng thời, văn phòng phối hợp với ba đơn vị thuộc thành viên của Ban chỉ đạo 389 quốc gia gồm.
Đài Truyền hình Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam và Đài Tiếng nói Việt Nam.
Tổ chức chương trình chống buôn lậu hàng giả.
Bảo vệ người tiêu dùng phát trên VTV một.
Chương trình Đường dây nóng 389 phát trên truyền hình Thông tấn.
Chương trình tin tức phát trên VOV1.
Vâng, và đối với các đơn vị báo chí thực hiện tuyên truyền theo yêu cầu của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia khi đến làm việc với các bộ ngành địa phương và lực lượng chức năng.
Đều có giấy giới thiệu công tác của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Hoặc văn phòng thường trực Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Do vậy, các trường hợp tự giới thiệu là cán bộ phóng viên của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia mà không xuất trình được giấy giới thiệu của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Hoặc Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia là mạo danh.
Thưa quý vị, hiện nay việc sử dụng mạng xã hội chia sẻ thông tin ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên thì với đặc tính lan truyền nhanh, mạng xã hội đã trở thành môi trường thuận lợi.
Cho các đối tượng xấu lợi dụng.
Để phát tán tin giả, tin sai sự thật và xúc phạm đến uy tín danh dự của tổ chức cá nhân.
Gây hoang mang trong dư luận và làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Trước những diễn biến trên, thì Công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ động đấu tranh với tình trạng này.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm tăng cường quản lý nội dung thông tin trên mạng xã hội.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức.
Có hành vi phát tán tin giả, tin sai sự thật, vi phạm pháp luật.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về an ninh mạng.
Các hành vi bị nghiêm cấm khi tham gia vào môi trường mạng.
Và hướng dẫn người dân về các dấu hiệu để nhận biết tin giả, tin sai sự thật.
Nhất là tiêu đề của tin giả sai sự thật thường giật gân, thu hút người đọc, người xem.
Nội dung tin giả, tin sai sự thật thường là những vấn đề mới lạ.
Và được mọi người quan tâm.
Thông tin không có nguồn gốc hoặc nguồn gốc không rõ ràng hoặc là giả mạo nguồn gốc.
Thông tin trên các cái website, trang, kênh nội dung là thường xuyên cái đăng tải cái thông tin giả, sai sự thật.
Hoặc là từ các website, trang, kênh là không thuộc các cơ quan báo chí chính thống hoặc cơ quan nhà nước.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã mời làm việc 27 trường hợp.
Có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt, thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân trên các trang mạng xã hội.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 4 trường hợp với số tiền 30 triệu đồng.
Các trường hợp còn lại răn đe, giáo dục, yêu cầu gỡ bài viết, cam kết không tái phạm.
Không gian mạng thì ẩn chứa nhiều rủi ro và cạm bẫy.
Thì việc nâng cao nhận thức về tin giả là một trong những cách để bảo vệ bản thân, cộng đồng.
Và góp phần xây dựng xã hội văn minh, lành mạnh và tuân thủ pháp luật.
Do đó, người dùng mạng xã hội cũng phải lưu ý khi lựa chọn những cái thông tin để đăng tải.
Trước khi tương tác, chia sẻ hay bình luận một cái thông tin gì đó.
Cần phải cân nhắc xem những cái thông tin đó có hữu ích cho bạn bè và cộng đồng hay không.
Người dùng mạng xã hội cũng nên tìm đến những cái nguồn thông tin.
Chính thống và đồng thời phải tự mình kiểm chứng để tránh trở thành một nạn nhân của cái bẫy tin giả.
Để góp phần phòng chống tin giả, tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Bên cạnh vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần có hành động có trách nhiệm khi tham gia mạng xã hội.
Khi phát hiện tin giả hoặc nghi là tin giả, chúng ta tuyệt đối không nên chia sẻ hay bình luận.
Có thể lưu lại hình ảnh, bài viết và trình báo vụ việc đến cơ quan công an.
Để kịp thời ngăn chặn, xử lý, góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên không gian mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Triệu, sinh năm 2006, ngụ xã Vị Bình, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, đêm 15 tháng 11, Triều chặn xe thiếu niên 15 tuổi xưng là cảnh sát hình sự.
Cáo buộc tham gia tụ tập đua xe, mức phạt 8 triệu đồng.
Nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 phối hợp phường Trung Mỹ Tây.
Điều tra bắt giữ Triệu. Đối tượng thừa nhận giả danh nhằm cưỡng đoạt những thiếu niên đi đêm.
Để lấy tài sản.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp hcm.
Vừa có cảnh báo thủ đoạn tội phạm lập các trang web hội nhóm mạng xã hội.
Giống các doanh nghiệp tập đoàn lớn trong và ngoài nước để lừa đảo người đi xin việc.
Theo Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Thời gian qua, trên không gian mạng xuất hiện nhiều trang web mạng xã hội.
Dùng logo, hình ảnh, địa chỉ, mã số thuế giả mạo doanh nghiệp, tập đoàn trong và ngoài nước.
Để đăng tin tuyển dụng việc làm.
Khi người có nhu cầu tìm việc liên hệ, các nhóm lừa đảo sẽ mạo danh là nhân viên nhân sự.
Để yêu cầu bị hại thực hiện theo yêu cầu để nhận việc.
Sau đó, nhóm lừa đảo sẽ sử dụng các hình ảnh giả mạo được cắt ghép chỉnh sửa.
Thành các hợp đồng tuyển dụng, bản cam kết việc làm và hứa hẹn mức thu nhập cao.
Các nạn nhân lầm tưởng đang xin việc, thỏa thuận việc làm với doanh nghiệp thật, công việc thật.
Người lao động sẽ bị yêu cầu chuyển khoản đóng tiền ký quỹ để được nhận việc làm tại doanh nghiệp.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao khuyến cáo.
Người dân có nhu cầu tìm việc làm nên liên hệ trực tiếp các công ty doanh nghiệp.
Trên các kênh chính thức, trực tiếp đến công ty xác nhận để đảm bảo an toàn.
Công an tp Hcm thực hiện nhiều biện pháp phòng ngừa xã hội để hạn chế nguyên nhân phát sinh.
Các loại tội phạm.
Trong đó có việc tổng kiểm tra các cơ sở in ấn, sản xuất biển số xe không rõ nguồn gốc. Anh bán bao tiền một cái? Dạ không, không có bán, dạ mình làm màu trăm mấy thôi à. Trăm mấy? Dạ 150. 150 một cái cho một khách hàng à? Dạ. Đây là hành vi làm giả nhá, tôi nói rõ ràng đây, ông dán đề can đây này, giả dập này. Còn cái này là sao? Dạ dán à, mình không có coi, không có làm dập, dạ mình dán thôi. Mục đích làm để làm gì? Dạ làm mẫu á là để mình làm mica đó anh, nãy anh giải thích cũng như khách vô khách mica mình đưa mẫu cho khách coi. Dạ. Cái việc này vô tình mình làm là mình tiếp tay cho tội phạm. Dạ thì em vô tình, dạ tại vì không có biết, dạ không có biết là mình vi phạm á, mình trưng mẫu lên.
Hoạt động tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Cũng như các cơ sở kinh doanh khắc dấu in ấn, làm biển quảng cáo, đồ chơi xe máy.
Được Công an tp Hcm triển khai với 10 tổ công tác gồm nhiều đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố.
Trong thời gian vừa qua trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh thì.

Trong đó chú trọng công tác kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện cũng như các cơ sở kinh doanh khác dấu in ấn nhằm nâng cao hiệu quả trong công tác phòng ngừa ngay từ cơ sở.
Tăng cường tuần tra kiểm soát tại các khu vực trọng điểm, phức tạp và an ninh trật tự, trấn áp các loại tội phạm xâm phạm sở hữu tài sản trên đường phố như cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, tội phạm về ma túy, tội phạm xâm phạm tính mạng sức khỏe con người và các hành vi gây mất trật tự nơi công cộng.
Theo dấu nam thanh niên phóng hỏa đốt nhà làm 3 người chết gần 5 km, anh Trịnh Thanh Phong cùng nhóm dân quân tự vệ và người dân lao vào quật ngã khóa tay đối tượng trong 5 giây, bàn giao cho công an xử lý. Mà lúc đó có người dân hô hoán, có hai đứa con nhỏ của tôi trong đó, mình cảm thấy lúc đó mình có xông vô mà xông vô không có được, tại vì lửa rất là lớn và khói không thấy.
Nào thấy được. Thì sau khi lúc đó mình cũng đang dập tắt thì có một người dân cũng chi hô là đã thấy được đối tượng. Thì đồng thời lúc đó thì bản thân mình thì cũng trực quan xác định bây giờ đối tượng đang chạy bộ, có thể bắt ngay tại chỗ và xử lý liền. Thì lúc đó thì bản thân mình đã em người dân đó chi bắt đối tượng đó.
Đây chỉ là một vụ điển hình từ khi tham gia dân quân tại Ban Chỉ huy quân sự quận 8 năm 2017 đến nay.
Với chất của người lính.
Và tinh thần tiên phong, gương mẫu của người đảng viên, anh Phong đã lại tham gia vào công tác giữ gìn an ninh trật tự và với sự phấn đấu học hỏi không ngừng, anh Phong đã được sự tín nhiệm của Đảng ủy, Ban Chỉ huy quân sự quận và Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân phường 15, quận 8 đề xuất bổ nhiệm là Phó Chỉ huy, trưởng Ban Chỉ huy quân sự phường 15, quận 8.
Trong những năm qua, anh Phong đã cùng lực lượng dân quân phối hợp với lực lượng công an phường 15, quận 8 phát hiện, ngăn chặn và hòa giải kịp thời hàng chục vụ việc.
Liên quan đến an ninh trật tự. Thấy đồng chí Phong là coi như là cán bộ phường đội, là coi như là thời gian qua làm việc tôi thấy là rất là năng nổ, mà phải nói rằng là rất là siêng, nhiều khi có việc là đêm hôm tối gì là coi như là có.
Có thể nói việc huấn luyện lực lượng dân quân tự vệ chính là nền tảng để những người dân quân nói chung và anh Trịnh Thanh Phong nói riêng hiểu rõ về đường lối, chủ trương của Đảng, về những chính sách cho lực lượng dân quân, Bây giờ đến tháo lắp súng đúng không cô? cũng như nắm chắc các động tác về kỹ thuật, chiến thuật chiến đấu trong thực tiễn, từ đó góp phần giữ gìn an ninh, trật tự trên địa bàn.
Về công tác phối hợp giữa công an và quân sự, quần chúng nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Qua cái việc này thì về phía ban chỉ huy quân sự quận cùng với công an quận cũng thường xuyên phối hợp trên tinh thần nghị định 03 của Chính phủ.
Hàng năm chúng tôi đều xây dựng quy chế và kế hoạch phối hợp.
Đặc biệt là với tình hình tội phạm hiện nay rất là tinh vi và xảo quyệt.
Do vậy là về phía công an quận và ban chỉ huy quân sự.
Quận cũng đã lập 36 chốt tuần tra 24/24.
Đối với 36 chốt này là cũng trực từ 22.

Đối tượng bị anh Phong cùng ba dân quân và người dân khống chế được cơ quan công an xác định là Nguyễn Văn Nhu, 28 tuổi, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hà Nam.
Tại cơ quan công an, Nhu khai trước đây có biết và để ý yêu đơn phương nạn nhân sống tại hẻm 260 Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8, khi cả hai cùng làm việc tại một quán ăn ở quận Bình Thạnh.
Tuy nhiên nạn nhân đã có bạn trai và sau này tiến tới hôn nhân. Cũng từ đây, Nhu và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn cá nhân.

Tuy nhiên, ngay sau đó, Nhu đã bị anh Trịnh Thanh Phong cùng lực lượng dân quân tự vệ phát hiện và truy bắt. Về phần.

cũng từ đây nhu và nạn nhân đã có bạn trai và sau này tiến tới hôn nhân